Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng nay mùng 7 tháng 2, một chiếc xe khách đang lưu thông trên đường Nguyễn Tất Thành, xã Phổ Minh, huyện Đức Phổ thì bị nổ lốp và bốc cháy.
Theo thông tin ban đầu cho biết, vào thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 43B 01936 do tài xế Lê Văn Minh, sinh năm 1972.
Thường trú tại khối 3 phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, điều khiển lưu thông theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng thì bị nổ lốp và bốc cháy.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã điều hai xe chữa cháy và gần 20 cán bộ cảnh sát đến hiện trường khống chế và dập tắt đám cháy.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người. Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do má phanh quá nóng và cọ sát gây nổ lốp xe dẫn đến bốc cháy.
Hiện nay lượng xe khách đi các tỉnh rất lớn, nguy cơ tai nạn cháy nổ cao. Vì vậy, tỉnh Quảng Ngãi cần tăng cường kiểm tra, tuần soát nhằm ngăn chặn các nguy cơ mất an toàn cho hành khách.